Trong thời điểm dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp như hiện nay thì việc triển khai các chốt kiểm soát dịch bệnh là cần thiết.
Tuy nhiên, có một số vấn đề đặt ra mà chúng ta nhắc đến trong nhiều ngày vừa qua và cũng được nhận được sự quan tâm phản hồi từ phía các lái xe.
Đó là quy trình phương pháp kiểm tra tại các chốt kiểm soát dịch COVID-19 của nhiều tỉnh thành phố chưa thống nhất, đặc biệt là các tỉnh trung gian vẫn chưa có dịch.
Hiện nay một số tỉnh thành đã áp dụng thời gian giấy xét nghiệm COVID-19 có hiệu lực khác nhau, không đồng bộ, khiến doanh nghiệp vận tải kêu trời vì gánh thêm chi phí và ảnh hưởng đến việc lưu thông hàng hóa.
Để giải quyết tình trạng này, mới đây Bộ Giao thông Vận tải đã đề xuất một số giải pháp kiến nghị tạo điều kiện trong xét nghiệm COVID-19 đối với lái xe.
Lái xe này lưu thông từ các tỉnh miền trong ra tới thành phố Hà Nội để vận chuyển hàng hóa.
Dù đầy đủ các giấy tờ có liên quan nhưng vẫn chưa đủ điều kiện vào thành phố.
Bởi lý do giấy xét nghiệm của lái xe đến đúng hôm nay đã hết hạn và hạn sử dụng trên giấy lại là 5 ngày.
Còn đây là hình ảnh tại chốt kiểm soát dịch bệnh cầu Phù Đổng, thành phố Hà Nội.
Đôi khi tình trạng ùn ứ vẫn còn xảy ra.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là do nhiều lái xe vẫn gặp khó khăn vướng mắc trong việc hoàn tất các thủ tục.
Dẫn đến việc dừng đỗ phương tiện kéo dài, gây cản trở các phương tiện khác vào chốt kiểm dịch.
Bây giờ mình có giấy đủ giấy test Covid mà công ty đã xin giấy vào làn xanh 3 ngày nay rồi.
Là không được. Thì bây giờ hôm qua thì đây vào cái trạm này thì khai báo y tế thì người ta cho qua.
Bây giờ vào đây không cho qua.
Hiệp hội Vận tải hàng hóa Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Thời điểm hiện tại, các ngành chức năng cần xem xét thêm quy định thời hạn đối với giấy xét nghiệm covid mười chín.
Vì thời gian cho người lái xe hoàn thành một chuyến xe nếu chỉ chạy trong nội tỉnh và lân cận.
Thì 3 ngày phù hợp.
Nhưng nhiều trường hợp lái xe phải di chuyển từ Nam ra Bắc tối thiểu 7 ngày.
Kể cả thời gian giao nhận hàng.
Điều đó dẫn đến sự lúng túng cho đội ngũ lái xe khi giấy xét nghiệm bị quá hạn.
Đề nghị cái cơ quan quản lý nhà nước cũng như cơ quan y tế.
Phải xem xét lại cái vấn đề quy định cái thời hiệu này cho nó thấu đáo để tạo cái thuận lợi cho lái xe.
Riêng những cái nơi mà xảy ra khá phức tạp và cái tần suất nguy hiểm.
Thì tất cả những được ưu tiên để khẩn trương.
Thế còn những cái địa phương khác thì cũng rất là chú trọng.
Tuy nhiên thì là do cái nguồn lực có hạn cho nên là chúng ta cũng phải bằng lòng.
Là khó có thể có cùng một cái kết quả như nhau.
Theo báo cáo của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, vướng mắc nhiều nhất trong lưu thông vận tải tại đây.
Là yêu cầu về giấy xét nghiệm y tế âm tính với covid 19 có thời hạn khác nhau, chưa thống nhất.
Đơn cử, Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh quy định 3 ngày, Long An quy định 5 ngày và Đồng Nai quy định 7 ngày.
Cùng với đó, một số địa phương lại quy định sau khi tài xế đi qua vùng có dịch bệnh.
Phải cách ly 7 ngày, 14 ngày hoặc 21 ngày.
Đồng thời, việc chấp thuận kết quả xét nghiệm bằng phương pháp kháng nguyên.
Test nhanh và PCR cũng chưa thống nhất, gây khó khăn cho tài xế khi vận chuyển hàng hóa.
Nếu quy định này tiếp tục được thực hiện thì chỉ trong một thời gian ngắn.
Tình trạng thiếu tài xế sẽ diễn ra.

vận chuyển đặc biệt là lái xe vận chuyển hàng hóa
Lớn ấy, thì là nên là tổ chức cái điểm đó để phục vụ cho anh em lái xe. Đề nghị là Bộ Y tế xem xét để có hướng dẫn tăng, thứ nhất là tạo thuận lợi hơn cho cái việc xét nghiệm và cấp giấy xét nghiệm cho các lái xe vận chuyển, đặc biệt là lái xe vận chuyển hàng hóa. Cái thứ hai nữa là nghiên cứu xem xét để tăng cái thời gian.
Để giải quyết những khó khăn cho các doanh nghiệp vận tải trong thời gian tới.
Bộ Y tế cần quy định, hướng dẫn cụ thể và thống nhất với các tỉnh, thành phố.
Về địa điểm xét nghiệm covid mười chín, bổ sung các điểm xét nghiệm nhanh tại các chốt trạm kiểm soát.
Đặc biệt thống nhất với các tỉnh.
Thành phố trong việc quyết định thời hạn của giấy xét nghiệm covid mười chín.
Để phù hợp với yêu cầu chống dịch nhưng vẫn đảm bảo hoạt động vận tải.